Sáng nay tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương đã tổ chức hội nghị giới thiệu nhân sự cán bộ quân đội quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương.
Nhiệm kỳ 2021-2026. Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Bí thư Quân ủy Trung ương dự và chủ trì hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Bí thư Quân ủy Trung ương Nguyễn Phú Trọng.
Đánh giá cao công tác bồi dưỡng, giới thiệu nhân sự cán bộ quân đội quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương.
Nhiệm kỳ 2021-2026, Tổng Bí thư nhấn mạnh, giới thiệu nhân sự cán bộ quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương.
Nhiệm kỳ 2021 2026 là một nội dung hết sức quan trọng, góp phần xây dựng, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ.
Và năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng. Đây cũng là một trong những yếu tố quyết định công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ xây dựng quân đội nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Các đại biểu dự hội nghị đã phát huy dân chủ.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm bỏ phiếu giới thiệu nhân sự quân đội quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương.
Nhiệm kỳ 2021 2026 với sự thống nhất rất cao. Các đồng chí được giới thiệu nguồn quy hoạch là những cán bộ.
Tiêu biểu xuất sắc, có phẩm chất, năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ, được rèn luyện thử thách qua.
Thực tiễn công tác, có triển vọng phát triển tốt, bảo đảm đúng tiêu chí, tiêu chuẩn theo quy định, hướng dẫn của Trung ương.